Với hành vi dùng thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt của gần 100 người chơi hụi với tổng số tiền hơn 30 tỷ đồng.
Đối tượng Nguyễn Thị Mỹ Linh, trú tại thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bị công an tỉnh Quảng Nam khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua điều tra xác định từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 9 năm 2022, Nguyễn Thị Mỹ Linh làm chủ cầm cái hụi.
Mở nhiều loại dây hụi trên địa bàn huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam, với thỏa thuận mỗi dây hụi có 12 người chơi.
Theo đó, người chơi nộp đủ 12 tháng. Thực tế có những dây hụi chỉ có từ 5 đến 8 người chơi.
Nhưng Linh vẫn nói dối là dây hụi có đủ 12 người để người chơi nộp đủ 12 tháng.
Có những giây người chơi đóng đủ tiền của 12 tháng nhưng Linh không cho lấy hụi và yêu cầu người chơi tiếp tục đóng tiếp để chiếm đoạt.
Sau đó vỡ nợ. Với thủ đoạn trên, Nguyễn Thị Mỹ Linh đã chiếm đoạt.
Của 96 người chơi với số tiền hơn 30 tỷ đồng, sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.